Liên quan tới sự việc xáo trộn tro cốt di ảnh người đã mất gây bức xúc trong dư luận xã hội ở chùa Kỳ Quang Hai.
Ban Thường trực Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Tp Hcm đã triệu tập phiên họp bất thường vào sáng nay, ngày 5 tháng 9.
Thống nhất quyết định tạm ngưng chức vụ trụ trì chùa Kỳ Quang Hai đối với Hòa thượng Thích Thiện Chiếu.
Đồng thời cử Thượng tọa Thích Quang Thạnh chịu trách nhiệm điều hành mọi hoạt động tu học.
Tín ngưỡng và xã hội của chùa Kỳ Quang Hai kể từ hôm nay.
Thượng tọa Thích Quang Thạnh cũng có trách nhiệm phối hợp với cơ quan chức năng sớm khắc phục sự việc.
Trong tinh thần phù hợp với truyền thống văn hóa tâm linh của người Việt Nam.
Nhằm đem lại sự an lòng cho người dân có gửi cho cốt thân nhân tại chùa.
Đồng thời, Ban chuyên môn Giáo hội Phật giáo Tp Hcm cũng sẽ thực hiện kiểm tra thực tế tất cả các cơ sở tự viện.
Cho người dân gửi cho cốt trên địa bàn để có cơ sở ban hành khuyến nghị chung.